Ngày hôm nay, các quan chức Ai Cập cho hay phong trào Hồi giáo Hamas của Palestine tuyên bố sẵn sàng cho một thỏa thuận tiềm tàng với Israel về việc thả phụ nữ và trẻ em đang bị bắt làm con tin ở dải Gaza.
Theo nguồn tin, sáng kiến này đánh dấu sự thay đổi đáng kể trong quan điểm của Hamas.
Lực lượng từng nhấn mạnh nhiều tuần gần đây về một thỏa thuận ngừng bắn hoàn toàn như một điều kiện cho các cuộc đàm phán phóng thích con tin.
Trong khi đó, quan chức Israel cho biết nước này đang muốn tìm kiếm một thỏa thuận nhiều giai đoạn với Hamas, trong đó sẵn sàng ngừng bắn 2 tháng để đổi lấy việc trả tự do cho hơn 130 con tin còn lại đang bị Hamas giam giữ.
Nếu đề xuất được đáp ứng, đây là quãng thời gian ngừng bắn lâu nhất mà Israel chấp nhận trong cuộc xung đột hơn 100 ngày qua.
Trong diễn biến liên quan ngày 23 tháng 1, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken tiếp tục phản đối ý tưởng thay đổi nguyên trạng lãnh thổ ở dải Gaza khi Israel liên tục đề xuất tạo ra một vùng.
Đệm bên trong dải đất này. Ông Blinken cũng cho biết thêm, Israel có quyền ngăn chặn nguy cơ tái diễn vụ tấn công quy mô lớn của Hamas hôm 7 tháng 10 năm 2023 và trấn an người dân ở khu vực biên giới.
Tuy nhiên, Mỹ nêu rõ quan điểm của Washington trong việc không xâm phạm lãnh thổ Gaza.